Từ ngày 24 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai quyết định số 44 ngày 14 tháng 11 năm 2018 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về xử phạt đến 20 triệu đồng nếu các cơ quan tổ chức hộ gia đình không thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Tuy nhiên, sau gần một tháng triển khai đã nảy sinh nhiều bất cập. Sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân.
Theo quyết định 44, chất thải phân loại tại nguồn được xử lý thành 3 nhóm.
Nhóm chất thải hữu cơ dễ phân hủy như thức ăn thừa, lá cây, rau củ quả, xác động vật.
Nhóm chất thải có khả năng tái sử dụng, tái chế và nhóm giấy, nhựa, kim loại, cao su, ni lông, thủy tinh.
Trong đó, chất thải rắn sinh hoạt phải được quản lý chặt chẽ nhằm ngăn ngừa, giảm thiểu những tác động có hại đối với môi trường và sức khỏe con người.
Quy định đã có, nhưng thực tế triển khai đang gặp nhiều khó khăn bất cập.
Trong đó phải kể đến ý thức của người dân vẫn chưa tự giác thực hiện phân loại rác từ gia đình.
Để bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp là một trong những nhiệm vụ cấp bách.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần phải có lộ trình chuẩn bị đầy đủ các yếu tố, đặc biệt phải làm tốt công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức cho người dân. Thì là một người dân thì chúng tôi thấy như vậy là cái quy định này của Ủy ban nhân dân thành phố là thiếu khả thi. Trước khi ban hành một cái gì đó, nhất là chế tài liên quan đến quyền lợi người dân thì chúng ta nên tuyên truyền, vận động, sau đó là tổ chức kiểm tra rồi thì có những cái rút kinh nghiệm, sau đó hẵng ban hành những quyết định chế tài. Vì nếu ban hành ngay, một là người dân người ta không hiểu, thứ hai là thiếu khả thi và thứ ba là cái quy định của thành phố không nói rõ là ai sẽ đóng vai trò xử phạt và xử phạt như thế nào.
Tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiều vấn đề bất cập trong khi triển khai thực hiện quyết định 44 cũng đã được các đại biểu đề cập tới.
Như chế tài để xử phạt phải như thế nào, ai sẽ chịu trách nhiệm.
Đứng ra xử phạt.
Có phải là chúng ta đang làm cái quy trình ngược? Nên chăng là phải chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất từ cái nơi xử lý rác cho đến cái con người thu gom và sau đó là tới việc tuyên truyền vận động hướng dẫn người dân thực hiện.
Thì lúc đó thì nó tốt hơn. Nếu ai không thực hiện thì mình xử phạt, và cái thứ hai nữa là mình thay giao cho cái trách nhiệm cho địa phương.
Địa phương nào làm tốt, địa phương nào làm không tốt thì phải xử lý.
Hiện nay, tình trạng tiểu tiện, xả rác tùy tiện không đúng nơi quy định đang làm ảnh hưởng đến môi trường sống của người dân cũng như làm cho bộ mặt của thành phố không.
Đẹp trong mắt của các du khách nước ngoài. Vì vậy, để quyết định 44 thực sự đi vào cuộc sống, Thành phố Hồ Chí Minh cần phải có những giải pháp thực sự khả thi như thành lập đội phản ứng nhanh về bảo vệ môi trường do Công an thành phố hoặc lực lượng thanh niên xung phong đảm nhiệm.